Sở Du lịch Tp Hcm vừa xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế đến Tp Hcm sử dụng hộ chiếu vaccine.
Cụ thể sẽ thí điểm từ tháng 12 năm 2021 và thực hiện mở rộng trong năm 2022.
Trong đó không yêu cầu khách cách ly sau khi nhập cảnh.
Theo dự thảo đề án, vào đầu tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói khép kín.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Qua các phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch trên địa bàn được lựa chọn.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện.
Có giấy phép kinh doanh lưu hành quốc tế, thời gian hoạt động từ 5 năm trở lên.
Có thị trường nguồn khách phù hợp với thị trường được cơ quan thẩm quyền lựa chọn thí điểm.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp này phải đón tối thiểu 50 khách du lịch một năm vào thành phố Hồ Chí Minh.
Số liệu tính năm 2019, có hợp đồng trực tiếp với cơ sở lưu trú được lựa chọn thí điểm.
Ưu tiên cho đơn vị ứng dụng công nghệ trong việc phục vụ khách du lịch.
Khách quốc tế cần đáp ứng các điều kiện như có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Được cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam công nhận.
Không áp dụng đối với trẻ em dưới 12 tuổi đi cùng cha mẹ hoặc người giám hộ.
Thời gian tiêm mũi 2 hoặc mũi 1 đối với loại vaccine một mũi.
Có hiệu lực đủ 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất cảnh.
Hoặc có chứng nhận đã khỏi bệnh covid mười chín hoặc các giấy tờ tương đương xác nhận đã khỏi bệnh.
Do cơ quan có thẩm quyền tại nước điều trị cấp và được Việt Nam công nhận.
Thời gian từ lúc xuất viện tới đến thời điểm xuất cảnh không quá 6 tháng.
Có kết quả âm tính với xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp pcr.
Trong vòng 72 giờ trước khi xuất cảnh và được cơ quan có thẩm quyền của nước.
Thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận tính từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm.